Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, khối khí lạnh ở phía Bắc vẫn sẽ tiếp tục tăng cường yếu xuống nước ta.
Đẩy rãnh mây rông xuống hẳn khu vực Trung Bộ.
Như vậy, trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh miền Bắc sẽ chịu tác động của khối khí mát này.
Nên toàn vùng phổ biến chỉ có mưa rào và rông ở một vài nơi, tập trung trong đêm nay và chiều tối ngày mai.
Trong ngày mai, thời tiết phổ biến tạnh giáo, nhiều nơi có nắng nhưng không nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ giao động từ 29 cho đến 32 độ.
Quá trình tăng cường thêm của khối khí lạnh ở phía Bắc cũng khiến cho rãnh mây rông bị đẩy dịch thêm xuống phía Nam.
Trong đêm nay và ngày mai, trục của nó sẽ vắt ngang qua khu vực Trung Trung Bộ.
Vì thế đêm nay và ngày mai mưa ở khu vực Bắc Trung Bộ sẽ giảm đáng kể.
Phổ biến có mưa ở một vài nơi và ít có khả năng xuất hiện mưa to.
Nhiệt độ trong ngày mai ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh giao động trong khoảng 30 ba mươi hai độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình xuống đến Quảng Ngãi trong đêm nay và ngày mai sẽ xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Riêng trong đêm nay và sáng sớm mai sẽ có những điểm mưa vừa mưa to kèm theo rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đối với khu vực Nam Trung Bộ, bao gồm các tỉnh từ Bình Định xuống đến Bình Thuận.
Chủ yếu có mưa rông về chiều tối và đêm, còn ban ngày trời vẫn có nắng.
Nên nhiệt độ trong ngày mai ít thay đổi, phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trong đêm nay và chiều mai được dự báo sẽ có mưa, mưa vừa và rông diện rộng.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Do có mưa nên nhiệt độ trong ngày mai sẽ không cao.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên là từ 28 đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ duy trì trong khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Trên biển, trong đêm nay và ngày mai ở khu vực Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và vùng Vịnh Thái Lan.
Sẽ có mưa rào và rông nhiều nơi, tầm nhìn xa giảm thấp.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa vài nơi và gió nhẹ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.